Rạng sáng ngày hôm nay, một nhóm đối tượng tụ tập đua xe trái phép trên quốc lộ 1 vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành vây bắt nhóm đối tượng có dấu hiệu đua xe trái phép, gây mất trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1 thuộc ấp Phụng Hiệp, xã An Hiệp, huyện Châu Thành.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy. Lực lượng công an đã bắt giữ được 7 đối tượng và 9 xe mô tô. Các đối tượng bị bắt đều có dấu hiệu thay đổi kết cấu. Đa số các xe bị bắt đều có dấu hiệu thay đổi kết cấu, có phương tiện còn tháo bỏ hệ thống thắng phanh. Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiến hành làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.